Để tháo gỡ khó khăn cho khách hàng là doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Ngành ngân hàng đã sớm vào cuộc để triển khai các giải pháp hỗ trợ tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Đặc biệt là doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Tỷ đồng là tổng số dư nợ đã được các ngân hàng thương mại cam kết hỗ trợ lãi suất.
Đối với những người vay vốn chịu ảnh hưởng của dịch COVID-19 chỉ trong vòng 3 tuần vừa qua.
Thống kê sơ bộ vừa được Ngân hàng Nhà nước công bố.
Hiện đã có 120.000 tỷ đồng vốn tín dụng ưu đãi.
Trên 44.000 khách hàng đã được hỗ trợ thông qua việc miễn giảm lãi suất.
Phí hoặc cơ cấu lại thời hạn trả nợ.
Đây được coi là nguồn hỗ trợ kịp thời giúp doanh nghiệp vượt qua khó khăn do dịch bệnh.